Trong khi đó, tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai, một vụ lốc xoáy bất ngờ quật tung một rạp cưới ngoài trời, khiến hàng trăm khách mời đang dự tiệc.
Rất may thì không có xảy ra thương vong về người.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 15 tháng 4 khi cơn mưa lớn đổ xuống.
Trong cơn mưa gió lốc mạnh hất tung rạp cưới ngoài trời ở xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Thời điểm này đang có hàng trăm khách mời dự tiệc trong rạp đã bỏ bàn tiệc chạy tán loạn ra ngoài.
Chỉ trong khoảng 30 giây thì toàn bộ rạp cưới rộng hàng trăm mét vuông, cao khoảng 6 mét đã bị hất tung.
Sau đó đổ sập xuống mặt đất khiến bàn ghế bát đũa rơi vãi khắp nơi.
May mắn không có người thương vong trong sự cố nói trên.
Tuy nhiên, theo lực lượng chức năng thì đây cũng là bài học cho nhiều người dân trong việc tổ chức hiếu hỉ.
Khi dựng rạp ngoài trời phải đảm bảo việc chằng chéo an toàn, nhất là mùa mưa đang cận kề.